Thủ đô. Thưa quý vị, tối qua tại Hà Nội đã diễn ra chương trình lễ kỷ niệm 30 năm Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Đến dự tại lễ kỷ niệm có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việt Nam là nước đầu tiên ở châu Á và là nước thứ hai trên thế giới phê chuẩn Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em vào năm 1999.
Trong suốt 3 thập kỷ qua, những cam kết chính trị cũng như sự lãnh đạo.
Mạnh mẽ của nhà nước Việt Nam trong việc thực hiện quyền trẻ em đã giúp cải thiện cuộc sống của hàng triệu trẻ em trên đất nước mình.
Tuy nhiên, ở nhiều quốc gia, tuổi thơ của trẻ em vẫn còn bị đe dọa.
Vẫn còn nhiều trẻ em chịu ảnh hưởng của các cuộc xung đột vũ trang, bị tách rời khỏi cha mẹ.
Bị ảnh hưởng bởi mặt tiêu cực của sự phát triển của công nghệ số, sự biến đổi của môi trường.
Chúng ta cần phải cam kết hành động khẩn trương, mạnh mẽ hơn nữa để bảo vệ, tăng cường quyền của tất cả trẻ em ở Việt Nam.
Ngay trong hiện tại và cho các thế hệ tương.
Tại lễ kỷ niệm đã diễn ra nghi thức phát động thắp sáng màu xanh vì quyền trẻ em.
Thể hiện hy vọng cũng như cơ hội cho trẻ em và tất cả mọi người hãy hành động vì trẻ em, thế hệ tương lai.
Trong khuôn khổ chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2019, ngày 15 tháng 11 tại Hà Nội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Tổ chức gặp mặt các giáo viên tiêu biểu đang giảng dạy cho học sinh.
Người dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Đây là hoạt động thường niên được tổ chức nhằm tôn vinh các thầy cô giáo có nhiều tâm huyết.
Công hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Năm nay, chương trình chia sẻ cùng thầy cô tuyên dương 63 giáo viên.
Trong đó có 23 giáo viên là người dân tộc thiểu số đang trực tiếp giảng dạy tại các trường mầm non.
Tiểu học và trung học cơ sở ở vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Mỗi thầy cô giáo được tuyên dương là những tấm gương sáng về tình yêu thương.
Sự hy sinh cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Ngày 20 tháng 11 năm nay của cô giáo Lương Thị Hòa dường như ý nghĩa hơn.
Bởi cô là một trong số 63 giáo viên được tuyên dương.
Gần 12 năm công tác tại mái trường trung học cơ sở Cao Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Một trong những huyện miền núi đặc biệt khó khăn.
Có thể nói, sự ghi nhận và sẻ chia này là nguồn động lực để cô giáo Lương Thị Hòa vượt qua khó khăn.
Tiếp tục đóng góp cho sự nghiệp giáo dục. Thực ra thì nếu như để nói là tiêu biểu và nếu như để nói là có thật.
Tích thì mới về thì mình nghĩ là còn đồng nghiệp của mình còn rất là nhiều người họ xứng đáng, vì là khi về đến đây rồi được nghe cái chia sẻ của đồng nghiệp mình ở trên mọi miền Tổ quốc ấy, thì mình thấy rằng những cái khó khăn mà mình gặp phải nó cũng chưa phải là quá lớn. Thế nhưng mà thực sự là rất là vui và về đến đây được mới thấy là các ban ngành lãnh đạo, đặc biệt là Bộ Giáo dục và Đào tạo, đặc biệt là quan tâm đến sự nghiệp giáo dục của các em đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa như nơi mình đang công tác. Thông qua chương trình, chính quyền các cấp và cộng đồng xã hội đã hiểu hơn.
Về những khó khăn vất vả của những người gieo chữ ở những nơi gian khó của đất nước.
Đặc biệt là những người dày công gieo chữ trên những bản làng vùng dân tộc thiểu số.
Từ đó dành sự quan tâm, ủng hộ nhiều hơn đến sự nghiệp giáo dục vùng khó khăn.
Nhà nước, Đảng và Chính phủ không bao giờ quên đội ngũ các thầy các cô công tác.

Ban hành những chính sách phù hợp trong thời gian tới để qua.
Đó góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của đội ngũ thầy cô, động viên thầy cô yên.
Tâm công tác, cống hiến và tạo điều kiện cho thầy cô được.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Trải qua 5 năm tổ chức, chương trình là sự ghi nhận và tôn vinh.
Những cống hiến bền bỉ, không ngừng nghỉ của đội ngũ thầy giáo, cô giáo.
Những người đã dành nhiều thời gian, công sức và tâm huyết đóng góp cho sự nghiệp giáo dục.
Nhất là các giáo viên giảng dạy ở vùng sâu vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố tổ chức chương trình gặp mặt.
Tuyên dương cán bộ, giáo viên, giảng viên trẻ tiêu biểu đang công tác trong các trường học.
Các cơ sở giáo dục và tuyên dương danh hiệu học sinh ba tốt thành phố Đà Nẵng năm 2019.
Tám nhà giáo trẻ được tuyên dương tại buổi lễ là những tấm gương tiêu biểu về lối sống mẫu mực.
Hết lòng vì học sinh, sinh viên thân yêu.
Trong số đó có 3 giảng viên trình độ tiến sĩ.
Trình độ thạc sĩ, nhiều giáo viên, giảng viên trẻ có các đề tài nghiên cứu khoa học.
Bài báo, công trình nghiên cứu khoa học được đăng trên các tạp chí uy tín trong nước và quốc tế.
Dịp này, Ban Thường vụ Thành đoàn đã trao danh hiệu học sinh ba tốt cấp thành phố năm 2019.
Cho 37 em học sinh tiêu biểu được tuyên dương, đại diện cho hơn 262.000 học sinh trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
tối ngày mười năm tháng mười một tại trường đại học sư phạm quốc gia
Moscow, Liên bang Nga đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đơn vị trưởng lưu học sinh Việt Nam tại trường Đại học Sư phạm Quốc gia.
Moscow Trần Thị Ngọc Sương bày tỏ lòng biết ơn chân thành đến lãnh đạo trường và chúc cho.
Tất cả các thầy cô giáo sức khỏe để chắp cánh ước mơ cho các thế hệ sinh viên học tập dưới mái trường.
Sư phạm này. Đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, Bí thư thứ nhất phòng công tác lưu.
Học sinh Lý Tiến Hùng chân thành nói lời cảm ơn các thầy cô giáo nước bạn đã ngày đêm dạy dỗ.
Các thế hệ sinh viên Việt Nam thành tài để mai này các em trở về tiếp tục sự nghiệp trồng người.
Tại Tổ quốc mình. Thưa quý vị, Giàn Bí là điểm trường mầm non xa nhất của thành phố Đà Nẵng. Các
Em theo học ở đây hầu hết là con em người đồng bào dân tộc thiểu số Cơ Tu, mến trẻ, yêu văn hóa.
Dân tộc mình, cô Trần Thị Bích Thu, giáo viên ở điểm trường Giàn Bí, đã đưa nét đẹp truyền thống.
Đồng bào mình vào từng trang giáo án. Cách làm của cô Thu đã tạo được không gian thân thiện.
Gần gũi để các em vui chơi và học tập. Xây dựng trường mầm non lấy trẻ làm trung tâm.
Cô giáo Trần Thị Bích Thu và tập thể giáo viên điểm trường Giàn Bí, xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang đã.
Lồng ghép vào chương trình giảng dạy nhiều nội dung mới gắn liền với cuộc sống, sinh hoạt hàng ngày.
Thông qua ngôn ngữ của người Cơ Tu để các em dễ hiểu, dễ nhớ.
Ví dụ trẻ không hiểu tiếng.
Việt, nội dung của nghĩa tiếng Việt đã không hiểu là em sẽ phiên dịch sang tiếng Cơ Tu. Tiếng Cơ Tu.
Thì trẻ thấm nhuần, trẻ biết là trẻ sẽ hiểu và hình dung được vấn đề.
Năm học 2017-2018, cô giáo Thu đã vận động phụ huynh đóng góp nguyên vật liệu.
Thiết kế xây dựng nhà rông thu nhỏ. Đây là nơi các em được học về điệu múa tung tung giá giá.
Cách làm món ăn truyền thống của người đồng bào mình.
Cô Thu cũng truyền đạt dạy cho các em những cái văn hóa của người đồng bào Cơ Tu trước đây.
Để mà khôi phục lại, mong muốn khôi phục.
Cái này văn hóa của người đồng bào Cơ Tu.
Huyện Hòa Vang có trên 1.200 người đồng bào dân tộc thiểu số Cơ Tu sinh sống.
Bảo vệ, khôi phục nét đẹp truyền thống của người bản địa là việc làm mang ý nghĩa thiết thực.
Phương pháp dạy học của cô giáo Trần Thị Bích Thu đã góp phần giữ gìn phát huy giá trị tốt đẹp.
Lan tỏa niềm tự hào về bản sắc văn hóa dân tộc đến với cộng đồng xã hội.
Ngày 16 tháng 11, được sự ủy quyền của đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ đã đến tặng máy tính và áo ấm cho thầy.
Và trò trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở huyện Tân Sơn.
Đồng chí Nguyễn Thúy Anh, chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Đã trao tặng cho nhà trường 10 bộ máy vi tính, hơn 280 chiếc áo khoác.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam tặng 50 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho các em học sinh hoàn cảnh khó khăn có thành tích học tập tốt.
Đây là những món quà ý nghĩa nhằm động viên các thầy cô giáo và các em học sinh nhân dịp Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Tháng 11, trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở huyện Tân Sơn.
Có hơn 270 em học sinh ở 8 khối lớp.
Chủ yếu là con em đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn trong và ngoài huyện.
Tối qua tại Hà Nội đã diễn ra đêm chung kết cuộc thi Nữ sinh viên thanh lịch thủ đô năm 2000.
Đây là hoạt động thiết thực.
Chào mừng các ngày lễ lớn của thủ đô, chào mừng 70 năm ngày truyền thống học sinh sinh viên Việt Nam.
Mùng 9 tháng 1 năm 1950, mùng 9 tháng 1 năm 2020.
Nữ sinh xuất sắc nhất được lựa chọn trong tổng số 200 nữ sinh.
Đến từ 80 trường đại học và cao đẳng đăng ký dự thi qua vòng sơ loại và bán kết.
Sẽ tranh tài qua 3 vòng thi: trang phục áo dài, trang phục dạ hội và phần thi ứng xử tốt.
Ban tổ chức sẽ chọn ra thí sinh đạt giải nhất.
Góp phần định hướng.
Giá trị thẩm mỹ cho nữ sinh viên về nét đẹp học đường.
Đây là sân chơi cho sinh viên giao lưu học hỏi.
Rèn luyện kỹ năng ứng xử.
Đồng thời tuyên truyền giáo dục các bạn trẻ về lịch sử.
Truyền thống văn hóa của con người Việt Nam.
Vẻ đẹp thanh lịch của sinh viên nói chung.
Tạo sân chơi, cơ hội cho các bạn sinh viên từ mọi miền Tổ quốc về thủ đô học tập.
Được giao lưu tìm hiểu và thêm yêu Hà Nội.
Thưa quý vị, khi triển khai cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không thì toàn bộ các thông tin liên quan.
Sẽ được khai báo bằng phương thức điện tử và được liên kết với tất cả hệ thống quản lý của các cơ quan nhà nước tại cảng hàng không.
Như vậy các thủ tục khai báo được đơn giản hóa, qua đó rút ngắn thời gian làm thủ tục, tiết kiệm các chi phí liên quan.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Trần Quốc Định, Phó Cục trưởng Cục Hải quan Hà Nội về nội dung này.
Thưa ông ạ, cơ chế một cửa quốc gia hàng không hiện nay có những cái thuận lợi như thế nào thưa ông ạ?
Với việc gửi thông tin đến cổng thông tin một cửa quốc gia đường hàng không thì nó giúp cho các cái doanh nghiệp làm thủ tục bằng phương thức điện tử nhanh chóng, thuận tiện.
Và thậm chí là trước khi phương tiện đến cảng hàng không thì đã hoàn thành các thủ tục có liên quan.
Một mặt là thực hiện bằng phương thức điện tử thì minh bạch, nhanh chóng, nhưng mặt khác thì nó cũng tiết kiệm được cái vấn đề về giấy tờ và nó cũng giảm được cái chi phí về nguồn nhân lực.
Vâng, vậy thì sau 2 năm đi vào hoạt động thì cái cơ chế này đã bộc lộ những khó khăn như thế nào thưa ông ạ?
Mặc dù chúng tôi thấy rằng là hãng hàng không thì đa phần là người ta sử dụng cái hệ thống tin học để quản lý và người ta đã chuẩn hóa từ rất lâu rồi.
Khó khăn đầu tiên và phải là cái hệ thống này nó được gửi từ các cái sân bay của các quốc gia khác nhau, cho nên là mỗi một cái nơi thì lại có những cái chuẩn mực khác nhau.
Và cái việc nhiều chuẩn mực và nhiều các cái định dạng thì nó làm cho cái việc xử lý của hải quan cho cái hệ thống.

Số những cái hãng rất là nhỏ, như những các cái chuyến bay charter, chuyến bay không định trước.
Thì người ta gửi bằng cái phương tiện giấy thì nó sẽ chiếm một cái tỷ lệ rất nhỏ làm thủ tục bằng giấy.
Còn lại hầu như tất cả các hãng hàng không đều đã thực hiện thủ tục đối với phương tiện vận tải là máy bay trên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Trong thời gian tới thì Cục Hải quan Hà Nội sẽ làm như thế nào để cái cơ chế một cửa quốc gia hàng không có hiệu quả hơn, thưa ông ạ?
Cái việc sử dụng thông tin trên một cửa quốc gia là phải được phổ biến, không chỉ đối với hải quan mà đối với các cơ quan khác trong cái.

một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân
Với nhiều chương trình.
Hoạt động ý nghĩa như công trình thắp sáng đường quê tại bốn làng của bốn xã thuộc bốn huyện là Chư Sê, Đức Cơ, Mang Nhang và Công Chro.
Hôm nay có cái chương trình thắp sáng đường quê, được công ty điện lực xuống bàn giao hỗ trợ cho bà con, bà con rất là phấn khởi, rất là vui mừng cái vấn đề này.
Thì trong những năm tới thì cũng mong các cấp các ngành quan tâm hơn nữa, đặc biệt là chỗ hai cái làng khó khăn, làng Đê Và Tức và làng Vùng Biên.
Trong năm 2019 thì đây là cái.
Công trình thắp sáng đường quê này là đầu tiên.
Nó sẽ mang lại một cái lợi thiết thực, đó là đảm bảo được cái an ninh chính trị trên địa bàn, như là tạo điều kiện cho bà con, đặc biệt là học sinh đi học về vào những đêm tối trời mưa thì.
Việc thắp sáng đường quê là rất là ý nghĩa.
Sự hỗ trợ của điện lực trong việc kiểm tra sửa chữa và thay mới đường dây sau công tơ, cũng như thay bóng đèn sợi đốt bằng bóng đèn LED, nhất là với những hộ nghèo, hộ gia đình chính sách đã đem lại niềm vui lớn cho bà con.
công trình thắp sáng đường quê này là cái công trình thắp sáng đường quê này là rất là ý nghĩa
trong năm hai nghìn mười chín này công ty địa lực gia lai cũng đã luôn đồng hành cùng các đơn vị trồng tiết giảm phụ tải bảo đảm vận hành hệ thống điện an toàn và liên tục

Tất cả vì mục tiêu ngày càng nâng cao chất lượng dịch vụ và độ tin cậy trong cung cấp điện cho khách hàng.
Thưa quý vị, nhắc đến đoàn kịch nói Công an Nhân dân, phải kể tới thành công của những vở kịch về đề tài an ninh trật tự.
Công sức của các lớp nghệ sĩ diễn viên đã góp phần khắc họa thành công những khó khăn vất vả của người chiến sĩ công an thầm lặng, dũng cảm, mưu trí, sẵn sàng hy sinh để giữ bình yên cho nhân dân.
Để một vở kịch thành công, giàu cảm xúc đến được với khán giả, điều đầu tiên phải kể đến việc xây dựng kịch bản, lựa chọn vai diễn cho từng nhân vật, chính diện cũng như phản diện.
Theo tính toán, chỉ cần giá giao động khoảng từ 40.000 đến 50.000 đồng một kg là nông dân có thu nhập ổn định để gắn bó lâu dài.
Tuy nhiên, khi giá xuống dưới 30.000 đồng một kg, cộng với chi phí nhân công trên 200.000 đồng một ngày, khiến nhiều hộ gặp khó khăn. Giá cả này, công cán giá cả thì nó cao mà kêu người thì nó hiếm, mà mình làm thì nói chung ra là không có nổi. Thì làm cái năng suất nó ra thì mình mướn người đâm ra thì cái cà phê thì nó không có ăn.
tuy nhiên khi giá xuống dưới ba mươi đồng một ngày khiến nhiều hộ gặp khó khăn
Nếu như trước đây, cây cà phê đóng vai trò chủ lực trong phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo ở nhiều địa phương, thì hiện nay nhiều nông dân không dám đầu tư vì sợ cảnh thua lỗ.
Điều này dẫn đến việc chăm sóc vườn cà phê cầm chừng, làm cho nhiều vườn không đạt năng suất.
Cây bị sâu bệnh tấn công nên chất lượng hạt cà phê không cao và dễ bị thương lái ép giá.
Theo các chuyên gia nông nghiệp, cần một chiến lược dài hạn với cây cà phê để giúp người nông dân thoát khỏi vòng luẩn quẩn này.
Chúng ta thì đầu tư trong cái giai đoạn xây dựng cơ bản thì giá cà phê cao, nhưng tới khi mà cho năng suất sản lượng rồi thì giá lại bắt đầu tụt xuống, chúng ta lại đốn bỏ rồi lại tiếp tục cái chu kỳ khác.
Như vậy thì chúng ta lúc nào cũng bán giá cà phê với cái giá thấp, cái giá cao chúng ta không bán được. Do chúng ta chưa có một cái kế hoạch định lâu dài đối với cái cây cà phê.
Theo ngành nông nghiệp Đồng Nai, mặc dù giá hạ, nhưng cà phê vẫn là cây có đầu ra ổn định nhờ thị trường xuất khẩu rộng lớn.
Do vậy người dân cần duy trì chuyển sang các hướng sản xuất hữu cơ, giảm chi phí đầu tư, thay vì chặt trồng, trồng chặt.
Việc chăm sóc vườn cà phê tốt sẽ giúp bà con có thu nhập ổn định trong bối cảnh giá cả là vấn đề nhức nhối trong sản xuất nông nghiệp.
Hiện những vườn cà phê tại Tây Nguyên, vùng trọng điểm cà phê của cả nước đang bước vào thời kỳ thu hoạch.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năng suất cà phê đang tăng vượt trội.
Tuy nhiên, thời gian gần đây giá cả luôn phập phồng, có thời điểm chạm đáy, khiến nỗi buồn bao trùm trên những vườn cà phê vào mùa chín đỏ.
Người trồng cà phê thu hoạch trong nỗi thấp thỏm cà phê rớt giá mạnh.
Dù giá cà phê tươi đang rớt giá thảm hại, nhưng thời điểm này, nhiều diện tích cà phê tại Lâm Đồng đã chín rộ.
Buộc người dân đành phải thuê công thu hái để bán cho các đại lý, hợp tác xã.
Mất cả năm chăm sóc với bao công sức, chi phí đầu tư, chỉ để trông chờ mùa cà phê được giá.
Nhưng cũng như bao nông hộ trồng cà phê ở xứ cà phê vang danh Cầu Đất, Đà Lạt.
Gia đình chị Lê Thị Uyên Phương vừa thu hái cà phê vừa lo lắng thấp thỏm với giá cà phê đang lao dốc.
Năm ngoái thì giá cà phê cũng rẻ như năm nay.
Hiện nay thì cà phê đẹp thì được có 6.200 à.
Với giá này là người dân thua lỗ không có dư.
Một thời, cây cà phê xứ Cầu Đất đã mang đến sự ấm no cho người dân nơi đây.
Nhưng những năm gần đây, giá cà phê lao dốc khiến nhiều nhà vườn canh tác cà phê ở xứ này lao đao.
Nhiều người cố cầm cự chờ giá.
Một số gia đình cố ý buông xuôi hoặc chuyển đổi cây trồng.
Giá cả hiện nay tại địa bàn của xã Trạm Hành thì thương lái đang thu mua là từ giá dao động từ 6.000 tới 6.
Thì với giá cả như thế này thì bà con cũng chỉ đủ để trang trải cái số vốn mà mình đã bỏ ra mình đầu tư ngược lại cho cây cà phê.
Hiện tại xã Xuân Trường và xã Trạm Hành, vùng Cầu Đất, Đà Lạt đang canh tác hơn 2.600 hectare cà phê.
Cũng được cấp chứng nhận nhãn hiệu độc quyền và hàng chục cá nhân tổ chức đang được cấp quyền sử dụng.
Cách đây hơn 3 năm, sản phẩm cà phê Arabica có xuất xứ từ vùng Cầu Đất, Đà Lạt.
Đã được Starbucks tại Mỹ bày bán trong chuỗi cửa hàng của mình. Thời điểm đó, có giá niêm yết hơn 1 triệu đồng một kg thành phẩm. Giờ thì mỗi kg.
Thấp thỏm, lo âu. Trong phần tin quốc tế, Anh không tìm thấy bằng chứng Nga can thiệp chính trị. Madagascar lên kế hoạch di rời một phần thủ đô. Thủ tướng Anh Boris Johnson vừa khẳng định không có bằng chứng nào cho thấy Nga can thiệp vào tiến trình dân chủ Anh.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh có nhiều kêu gọi ông Johnson công bố nội dung báo cáo.
Về vấn đề nói trên trước thời điểm diễn ra tổng tuyển cử Anh vào ngày 12 tháng 12 tới.
Báo cáo do Ủy ban An ninh và Phân tích của Quốc hội ISC thực hiện.
Từng dự định được đưa ra công bố trước khi Hạ viện Anh giải tán Quốc hội vào ngày 5 tháng 11.
Tuy nhiên, Thủ tướng Johnson đã từ chối công bố nội dung.
Làm dấy lên những cáo buộc từ các đảng đối lập cho rằng Thủ tướng lo ngại sẽ làm ảnh hưởng đến chiến dịch tranh cử của đảng bảo thủ.
Trong thông báo, Thủ tướng Johnson khẳng định hoàn toàn không có nội dung thông tin nào liên quan cần thiết cho các cử tri trong báo cáo này.
Ủy ban điều tra ISC đang tiến hành điều tra các cáo buộc cho rằng Nga đã có những hoạt động can thiệp vào chính trị Anh.
Trong đó bao gồm cả hoạt động diễn ra trong cuộc trưng cầu dân ý năm hai nghìn mười.
Mà ông Johnson lúc đó được cho là người dẫn đầu chiến dịch kêu gọi Anh rời EU.
Nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS có thể sử dụng đồng rúp của Nga tích cực hơn trong thanh toán nội khối.
Bởi kinh tế vĩ mô Nga đặc trưng là ổn định và đồng tiền Nga có thể dễ dàng chuyển đổi sang bất kỳ loại tiền tệ nào khác trên toàn cầu.
Tuyên bố trên vừa được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra mới đây tại hội nghị thượng đỉnh của nhóm ở Brazil.
Theo người đứng đầu nước Nga, đồng tiền quốc gia cần được sử dụng tích cực như tài trợ cho các dự án.
Thay vì dự trữ truyền thống.
Ngoài ra, điều này sẽ giúp tăng sức nặng của đồng nội tệ của các quốc gia thành viên trong thanh toán quốc tế.
Và cũng để tránh rủi ro và các chi phí bổ sung.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra các đề xuất khác nhằm phá vỡ sự phụ thuộc vào đồng đô la Mỹ.
Trong thanh toán giữa các quốc gia BRICS gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Riêng tại Nga, trong 5 năm qua, tỷ lệ đồng đô la Mỹ trong thanh toán ngoại thương đã giảm từ 92% xuống 50%.
Và đồng rúp đã tăng từ 3% lên 14%. Nửa đầu năm.
Đồng đô la Mỹ chiếm hơn 66% thanh toán cho hàng xuất khẩu của Nga và chỉ 36% trong thanh toán nhập khẩu của Nga.
Ngoài ra, hội nghị cũng đã đề xuất sáng kiến về một đồng tiền điện tử chung để theo kịp xu hướng của thời đại.
Chính quyền Madagascar dự kiến sẽ di rời một phần thủ đô ra vùng ngoại ô do tình trạng dân cư đông đúc.
Ô nhiễm và tắc nghẽn giao thông đang ngày càng nghiêm trọng.
Tuy nhiên, đề xuất này vẫn vấp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Chính quyền Madagascar lên kế hoạch xây dựng các công trình công ích như bệnh viện, trường học, đường xá, cơ quan hành chính công sở.
với số vốn đầu tư là 600 triệu đô la Mỹ.
Chính phủ cũng sẽ bồi thường 20 triệu đô la Mỹ cho hơn 700 gia đình làm nông nghiệp để đảm bảo ổn định cuộc sống. Nếu bạn đang có 10.000 mét vuông ruộng hiện nay thì chính phủ sẽ cung cấp bù lại là 50.000 mét vuông ở vùng đất mới.
Tuy nhiên, mức bồi thường này vẫn chưa thuyết phục được một số người dân.
Chúng tôi có thể làm nông nghiệp, cũng có thể đánh bắt cá ở nơi ở hiện tại.
Hơn nữa đây là nơi gắn liền với tuổi thơ.
Chúng tôi không muốn đổi những mảnh đất này lấy tiền hoặc thứ gì khác và không muốn xáo trộn cuộc sống hiện nay.
Một lý do khác là người dân đang sinh sống tại đây cũng không muốn những tòa cao ốc sẽ thay thế các cánh đồng mưu sinh hiện nay.
Do đó, bài toán di rời một phần thủ đô hiện vẫn gặp khó khăn.
Tạp chí Time danh tiếng của Mỹ mới đây vừa công bố danh sách 100 gương mặt trẻ có tầm ảnh hưởng nhất thế giới trong năm 2019.
Những cá nhân trong danh sách này đến từ nhiều lĩnh vực khác nhau như kinh doanh, giải trí, thể thao, chính trị, khoa học, sức khỏe.
Họ đều là những người có ảnh hưởng hay đi đầu xu hướng thế giới trong năm qua.
Một vài cái tên góp mặt trong danh sách này như nữ ca sĩ Camila Cabello, vận động viên bóng rổ Zion Williamson.
Nữ doanh nhân trẻ Emily West, nữ ca sĩ kiêm nhạc sĩ Billie Eilish.
Đêm dạ tiệc vinh danh 100 gương mặt trẻ có tầm ảnh hưởng toàn cầu cũng đã được tổ chức tại thành phố New York, Mỹ.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.